xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
Thật sự bức bách có thể xem xét giải quyết từng trường hợp. Thành phố chưa xác định được số lượng nhưng cụ thể một hai trường hợp thì có thể xem xét phối hợp hai địa phương để xử lý ngay. Còn các trường hợp khác sẽ phải đăng ký tổng hợp danh sách, phối hợp để còn cách ly, xem xét năng lực đáp ứng của địa phương, vân vân, ông Hoàng nói. Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đưa gần 35.000 trường hợp về các tỉnh thành bằng máy bay, tàu hỏa, vân vân. Thực tế, nếu người dân tự ý đi về thì rất khó đi qua các tỉnh, thành phố. Có thể họ sẽ không cho qua, nên cần phải đăng ký để có sự phối hợp tổ chức an toàn cả trong việc đi lại và đảm bảo phòng chống dịch. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.